Thì chính người ta là những người vi phạm đầu tiên.
Thì chúng ta thấy rất rõ, tức là mình gọi là cái thực thi pháp luật.
Nó không nghiêm.
Việc này đã được phát hiện vài lần rồi.
Từ 2008, 2013 và đến hiện nay.
Tức là tôi tính ra cứ khoảng 5 năm lại một lần phát hiện.
Xong rồi lại để đấy.
Với cái tình trạng này thì chắc chắn là sẽ có trách nhiệm của tất cả các cấp.
Quản lý liên quan đến đất rừng và rừng.
Từ trung ương cho đến cấp xã.
Vào ngày 16 tháng 10.
Ban Tuyên giáo Thành ủy Hà Nội cùng Ủy ban nhân dân huyện Sóc Sơn.
Đã có buổi họp báo trả lời về các vấn đề kinh tế xã hội trên địa bàn huyện.
Và đã đề cập đến thực trạng xây dựng.
Công tác quản lý đất đai, xử lý vi phạm đất rừng phòng hộ trên địa bàn huyện.
Đặc biệt là tại các xã Minh Phú, Minh Trí.
Theo trả lời của lãnh đạo Ủy ban nhân dân huyện Sóc Sơn.
Lý do thanh tra chính phủ đã kết luận.
Nhưng vẫn tồn tại hiện trạng này.
Là do tình trạng sử dụng đất phức tạp.
Đất có rừng trồng lấn trên đất nông nghiệp.
Các dự án đầu tư du lịch sinh thái phân bổ rộng.
Nên quản lý gặp khó khăn.
Ủy ban nhân dân huyện đã kiểm tra và giao các xã.
Phải xử lý xong các công trình vi phạm.
Trong tháng 11 năm hai nghìn.
Đến ngày 22 tháng 10.
Thanh tra thành phố Hà Nội đã chính thức công bố.
Quyết định thanh tra toàn diện quá trình sử dụng đất rừng.
Trên địa bàn hai xã Minh Phú và Minh Trí.
Trong giai đoạn từ năm 2008 đến hai nghìn mười.
Và thực hiện kết luận thanh tra chính phủ năm hai nghìn mười.
Quá trình thanh tra kéo dài 45 ngày.
Mặc dù Ủy ban nhân dân huyện đã có yêu cầu kiểm tra.
Và giao các xã xử lý.
Cũng như đã chính thức có quyết định thanh tra.
Thế nhưng những công trình vi phạm.
Vẫn chưa có dấu hiệu bị đình chỉ hoạt động.
Những biển quảng cáo chỉ dẫn cho du khách.
Vẫn xuất hiện công khai khắp nơi.
Tại Việt Phủ Thành Chương.
Một trong những công trình xây dựng trên khu đất.
Có nguồn là rừng đặc dụng.
Vẫn đang duy trì hoạt động bán vé.
tham quan cho du khách.
Thậm chí vào ngày 25 tháng 10 vừa qua.
Tại khu vực Đồng Đò thuộc xã Minh Trí.
Các xe tải hạng nặng vẫn công khai chở.
Vật liệu xây dựng vào khu vực.
Những biệt thự đang xây dở dang.
Rất nhiều công nhân vẫn đang làm việc khẩn trương.
Hoạt động này diễn ra công khai giữa ban ngày.
Không chỉ tại một.
Mà rất nhiều công trình tại khu vực này.
Vẫn đang xây dựng sôi động.
Hoạt động xây dựng tại đây cũng rất tinh vi.
Luôn có một số người làm nhiệm vụ cảnh giới.
Ngày 27 tháng 10.
Khi phóng viên thử liên hệ với một số homestay.
Xây dựng trái phép để đặt phòng nghỉ.
Trong tháng 11.
Thì vẫn nhận được phản hồi liên tục trên mạng xã hội.
Thậm chí homestay này còn chia sẻ.
Có những ngày họ đã được đặt hết chỗ.
Và gợi ý cho phóng viên chuyển sang ngày khác.
Phóng viên cũng đã gọi điện hỏi trực tiếp.
Một homestay từng được coi là địa chỉ.
Check in quen thuộc của giới trẻ.
Và cũng được tư vấn nhiệt tình để đặt phòng nghỉ.
Vâng, đúng rồi chị ơi.

Căn nhỏ ấy thì có căn phù hợp cho từ 2 đến 4 người ạ. Nếu mà mình đi cuối tuần thì giá thật là 1,5 triệu cho 4 người. Thì thứ sáu và thứ chủ nhật là 1,3 triệu và trong ngày và đi trong tuần thì là 1,2 triệu chị ạ.
Theo như chia sẻ của Ủy ban nhân dân huyện Sóc Sơn.
Thì trong tháng 11 sẽ dứt điểm xử lý các công trình vi phạm.
Thế nhưng hiện tại, công trình nào đang xây.
Vẫn cứ xây.
Chỗ kinh doanh vẫn tiếp tục kinh doanh.
Chưa nơi nào có dấu hiệu bị đình chỉ.
Chưa nói đến xử lý tận gốc.
Vậy là suốt 12 năm qua.
Dù có kết luận vi phạm.
Nhưng việc xử lý hầu như mới chỉ dừng.
Ở xử lý hành chính.
Vậy nên trước thực trạng này.
Dư luận không khỏi đặt ra câu hỏi.
Liệu lần này những vi phạm.
Có được xử lý rứt điểm hay không?
Tôi cho rằng lúc này cương quyết phải tháo dỡ.
Thì chúng ta mới giải quyết được vấn đề.
Còn nếu không thì tiếp tục.
Là nó sẽ tiếp tục.
Và sẽ mất hết rừng.
Bởi vì hiệu quả mang lại.
Là nó sẽ dừng tất cả.
Những hành vi vi phạm pháp luật lại.
Bởi vì nó không còn cửa để.
Để đi mặc dù.
Chúng ta thấy là vật chất của.
Người dân vi phạm pháp luật.
Bị tốn kém.
Nhưng bây giờ nếu không bắt tháo dỡ.
Chỉ không có cửa khác.
Để chúng ta lập lại trật tự.
Nếu chúng ta lại tiếp tục.
Thỏa hiệp tiếp trong cái việc.
Là cho phép vi phạm pháp luật.
Thì rồi nó sẽ vi phạm đến đâu nữa.
Thì có lẽ chả mấy mà.
Toàn bộ rừng Sóc Sơn sẽ mất.
Chúng ta phải có hai cái lựa chọn.
Một cái dài hạn và cái ngắn hạn.
Ngắn hạn để xử lý tạm thời bây giờ.
Còn cái dài hạn.
Chúng ta phải có một cái chính sách riêng.
Cái chính sách ấy để đảm bảo rằng.
Không phải xử lý ngắn hạn nữa.
Chứ nếu mà bây giờ anh cứ toàn xử lý ngắn hạn.
Thì cứ hết đợt này sang đợt khác.
Nó giống như là những các cái chợ tạm.
Nó giống như là những các cái buôn bán hè phố.
Tức là anh không đi vào cơ bản.
Là nguyên nhân của nó.
Tại sao nó lại ra cái này?
nói chung là
Có thể thấy.
Những vụ việc xây dựng trái phép.
Vi phạm đất rừng đã và vẫn đang diễn ra.
Tại nhiều địa phương có rừng.
Sai phạm nối tiếp sai phạm.
Chứng tỏ sự buông lỏng quản lý.
Từ các cấp.
Việc xử lý không dứt điểm.
Sẽ lại kéo theo những vi phạm khác.
Trong khi diện tích rừng ngày càng bị thu hẹp.
Thì những vụ việc như thế này.
Vẫn cứ kéo dài.
Và chưa bao giờ người ta lại thấy.
Xâm phạm đất rừng dễ dàng đến như thế.
Những lời cam kết.
Xử lý vẫn được đưa ra.
Mỗi khi dư luận phản ứng mạnh mẽ.
Về một công trình vi phạm đất rừng.
Thế nhưng sau đó.
Việc xử lý lại không kiên quyết như lời nói.
Và thực tế đã cho thấy.
Có những vụ việc bị chìm và quên lãng.
Dù sau đó một vài năm.
Sẽ lại được đề cập đến.
Người dân vẫn đang chờ đợi.
Những hành động quyết liệt.
Từ các cấp quản lý.
Kiên quyết xử lý tận gốc.
Để mang tính răn đe.
Tránh lặp lại những sai phạm như vậy.
Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật đến quý vị và các bạn.
Những thông tin về việc xử lý.
Vi phạm đất rừng phòng hộ.
Tại những chương trình tiếp theo.
Thưa quý vị và các bạn, khoảng hơn một năm trở lại đây.
Trên dòng sông Hồng đoạn qua địa phận.
Xã Mỹ Tân, huyện Mỹ Lộc, tỉnh Nam Định.
Xuất hiện rất nhiều tàu hút cát.
Công suất lớn ngang nhiên hút cát trên sông.
Những ngày cao điểm có đến từ.
Năm đến bảy tàu dàn thành hàng dọc sông.
Nối đuôi nhau hoạt động.
Liên tục, việc hút cát đã làm.
Sạt lở bãi bồi, hoa màu.
Thậm chí làm cho nhiều nhà dân sống.
Ven sông bị ảnh hưởng.
Hơn 5 giờ sáng trên dòng sông Hồng.
Đoạn qua địa bàn xã Mỹ Tân.
Xuất hiện nhiều tàu hút cát công suất lớn.
Từ 400 đến 500 mét khối.
Ngang nhiên vươn vòi bạch tuộc ra hút cát.
Theo người dân địa phương.
Hoạt động trái phép.
Này diễn ra đã được hơn một năm nay.
Kéo dài gần 1 km.
Và hoạt động liên tục.
Từ đêm cho đến 9 giờ sáng mới dừng.
4 giờ sáng.
Đấy, cái tầm đấy.
Bốn giờ sáng thì là.
Khai thác mạnh lắm.
Mà bao nhiêu là tàu ấy.
Thay nhau hết một cái dãy sông này.
Gần đây thì cũng rất là nhiều tàu.
Khai thác gần so với mặt bờ.
Mỗi một lần khai thác.
thì có tầm từ năm đến bảy tàu
Từ 5 đến 7 tàu.
Theo người dân xã Mỹ Tân.
Cát tặc lộng hành đã làm cuộc sống của họ bị ảnh hưởng.
Một số khu trồng hoa màu của người dân ở.
Bị sạt lở.
Đặc biệt là nhiều nhà dân sống ven sông.
Bị ảnh hưởng nghiêm trọng.
Hầu như ở nhà dân.
Khu vực này ấy.
Là không an toàn.
Mà hầu như là nhà đã bị nứt.
Đã bị nứt chứ không phải là mới đâu nhé.
Không phải nhà cũ đâu.
Nhà mới làm đấy.
Là cũng đều bị.
Hiện sông Hồng được chia làm đôi.

Ngăn cách giữa tỉnh Nam Định và tỉnh Thái Bình.
Ban ngày lúc người dân làm màu.
Và đông thuyền bè qua lại.
Thì các tàu vẫn hút cát từ giữa sông.
Đổ về phía tỉnh Thái Bình.
Nhưng lợi dụng lúc đêm và sáng sớm.
Các tàu lại chuyển sang phía bên sông.
Tỉnh Nam Định quản lý.
Để hút cát, gây khó khăn cho lực lượng chức năng.
Địa bàn cấp xã thì.
Trang bị về các phương tiện kỹ thuật.
Thế rồi là thường thì.
Đối tượng là vi phạm người ta chọn.
Hoặc là về những cái thời điểm.
Ít người dân để ý.
Nên là cái thời gian như vậy.
Thì nó cũng ảnh hưởng.
Công tác kiểm tra tuần tra.
Được biết, tỉnh Thái Bình đã cấp phép.
Cho các hoạt động khai thác cát tại khu vực này.
Nhưng tỉnh Nam Định vẫn chưa cho phép.
Vì ranh giới trên sông khó xác định.
Và lợi nhuận từ cát là vô cùng lớn.
Nên các đối tượng vẫn bất chấp thủ đoạn.
Để khai thác cát trái phép.
Vì vậy, các ngành chức năng tỉnh Nam Định.
Cần sớm có phương án xử lý.
Nghiêm các trường hợp vi phạm.
Để bảo vệ nguồn tài nguyên thiên nhiên.
Hãy thông tin những điểm nóng ô nhiễm.
Về môi trường với chúng tôi.
Và hãy chia sẻ với chương trình.
Những hoạt động sống xanh của bạn.
Hãy cùng chương trình Vì môi trường bền vững.
Chung tay vì một môi trường xanh sạch.
Và thực sự bền vững hơn.
Đón xem chương trình Vì môi trường bền vững.
Phát sóng 10 giờ sáng thứ bảy hàng tuần.
Trên kênh Truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, tuần qua nhân kỷ niệm ngày thành lập Liên Hợp Quốc, các nhân
Rất nhiều những mẩu rác đã được các tình nguyện viên thu nhặt được, không chỉ ở mặt đường mà còn trong các bồn hoa, trong đó chủ yếu là những bao bì hoặc túi bằng ni lông. Xung quanh khu vực Hồ Ngọc Khánh.
Diện tích hồ không quá lớn.
Nhưng lượng rác thải thu được cũng không hề nhỏ.
Và điều này đã cho thấy sự cần thiết.
Của việc nâng cao ý thức của người dân.
Vì môi trường sống xung quanh.
Mục đích chính của việc dọn vệ sinh ngày hôm nay.
Là để thể hiện cho mọi người.
Trên quãng đường mà chúng tôi đi qua biết rằng.
Chúng tôi quan tâm đến vấn đề môi trường.
Và họ cũng nên lưu tâm đến môi trường hơn.
và tất cả mọi người đều biết rằng
Cần có trách nhiệm hơn nữa.
Trong việc bảo vệ môi trường.
Hôm nay là một ngày rất có ý nghĩa với chúng tôi.
Ngày thành lập Liên Hợp Quốc.
Và chúng tôi đã lựa chọn vấn đề rác thải nhựa.
Là điều cần quan tâm đến trong ngày hôm nay.
Đó là vấn đề vô cùng quan trọng.
Trong suốt nhiều năm qua.
Và hôm nay chúng tôi đang thể hiện.
Những hành động rất cụ thể.
Để có thể góp phần thay đổi.
Và giúp ích cho môi trường.
Để từ đó mọi người sẽ nhận thức được rằng.
Đây là việc làm cần thiết.
Mỗi ngày chứ không phải làm hàng năm.
Hay phải chờ đến một dịp kỷ niệm.
Hay ngày lễ nào cả.
Đồng hành cùng nhân viên.
Của Liên Hợp Quốc tại Việt Nam.
Trong hoạt động nhặt rác, vệ sinh môi trường.
Các em học sinh.
Của trường Olympia.
Cũng đã có một buổi sáng ý nghĩa.
Khi chung tay hành động thiết thực.
Và chính các em cũng đã được nâng cao nhận thức.
Trong vấn đề môi trường hơn.
Thực sự thì em thấy rất là.
Một phần là hào hứng.
Tại vì là được tham gia một cái trải nghiệm cộng đồng như thế này.
Và sau khi thấy là kiểu.
Được nhìn rác ở trong quanh cái này.
Em thấy là khá là buồn.
Tại vì là mọi người không có ý thức.
Về việc xả rác đúng vị trí.
Tôi rất hy vọng rằng hoạt động ngày hôm nay.
Sẽ có tác động đến mọi người.
Và để mọi người hiểu rằng.
Bất cứ ai cũng có thể hành động vì môi trường.
Đó là điều tiên quyết.
Và chúng ta không cần phải chờ đợi sự kêu gọi.
Từ chính phủ hay bất cứ cơ quan nào.
Mỗi cá nhân đều có thể hành động.
Và tôi cũng hy vọng rằng.
Hoạt động ngày hôm nay sẽ mang lại kết quả tích cực.
Mỗi người Việt Nam.
Đặc biệt là thế hệ trẻ.
Sẽ có trách nhiệm hơn trong việc giảm thiểu rác thải.
Đặc biệt là rác thải nhựa.
Và nó sẽ chứng minh rằng.
Chỉ cần thay đổi hành vi.
Là bạn đã có sự đóng góp rất tích cực.
Đến môi trường.

Chung tay hành động ngay từ bây giờ.
Vì môi trường.
Dù là việc làm nhỏ nhất.
Đó là thông điệp mà các nhân viên của Liên Hợp Quốc.
Mong muốn tất cả mọi người cùng cảm nhận.
Qua hoạt động ý nghĩa này.
Vâng, không phải chờ đến ngày kỷ niệm nào.
không cần chờ đến những ngày kỷ niệm nào
Những lời kêu gọi từ một cơ quan hay tổ chức nào.
Mà chính mỗi chúng ta.
Hãy tự hành động ngay từ bây giờ.
Đơn giản nhất là vứt rác đúng chỗ.
Để giữ cho môi trường chung quanh.
Được xanh sạch đẹp hơn.
Đến đây thì thời lượng của chương trình cũng xin được khép lại.
Xin kính chào tạm biệt.
Và hẹn gặp lại vào chương trình Vì môi trường bền vững kỳ.